Lợi ích thiết thực của phong trào, dần tạo chuyển biến trong nhận thức để xây dựng cuộc sống mới văn minh hơn.